các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Tiếp tục thúc đẩy nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại nhân dân. Trong phần tin quốc tế, chính phủ Anh đối mặt với bỏ phiếu bất tín nhiệm.
Iran cảnh báo khôi phục làm dầu urani cấp độ cao.
Thưa quý vị, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, các đại sứ Cộng hòa Bulgaria, Italia, Tunisia, Iceland, Syria, Benin, Malta, Ghana.
Đại sứ Cộng hòa Liên bang Brazil và Đại sứ Lesotho đã trình quốc thư lên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh.
Chào mừng các đại sứ đặc mệnh toàn quyền tới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Mang đến niềm vui lớn cho nhân dân Việt Nam trong những ngày đầu năm mới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhờ các đại sứ chuyển lời thăm hỏi.
Lời chúc tốt đẹp nhất tới các vị lãnh đạo các nước đã cử đại sứ đến Việt Nam.
Làm sứ giả hòa bình, hữu nghị và hợp tác.
Thời gian qua, mặc dù phải đương đầu với không ít khó khăn, thử thách.
Nhưng với quyết tâm nỗ lực của mình, sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Việt Nam đã đạt được những thành tiệu đáng mừng trên các lĩnh vực.
Trong đó, sự ủng hộ, hợp tác hiệu quả của 10 quốc gia mà các vị đại sứ có mặt hôm nay làm đại diện.
Đã có những đóng góp quan trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước hy vọng trên cương vị công tác của mình.
Các vị đại sứ sẽ nhanh chóng nắm bắt tình hình.
Thực sự là cầu nối quan trọng giữa Việt Nam và các nước mà các vị đại sứ làm đại diện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc các vị đại sứ mạnh khỏe, hạnh phúc.
Hoàn thành trọng trách của mình trên cương vị đại sứ tại Việt Nam.
Chúc quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và các nước mà các vị làm đại diện ngày càng phát triển tốt đẹp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho các vị đại sứ hoàn thành nhiệm vụ của mình, để lại dấu ấn tốt đẹp trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chiều nay, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Sự hội nghị còn có đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trường đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã hoàn thành sớm nhiệm vụ.
Theo chương trình kế hoạch đề ra trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Như xây dựng pháp luật, giám sát, khảo sát, tiếp xúc cử tri, tiếp công dân.
Đặc biệt, công tác giám sát đã được đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Những vấn đề được giám sát đều dựa trên các vấn đề cử tri thủ đô kiến nghị.
Qua thảo luận, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đề nghị lãnh đạo thành phố Hà Nội quan tâm.
Giải quyết sớm các đơn thư khiếu nại, tố cáo, kiến nghị của công dân gửi đến đoàn đại biểu Quốc hội.
Bên cạnh đó, đề nghị các cấp Mặt trận Tổ quốc thành phố phối hợp với đoàn đại biểu Quốc hội.
Nâng cao và tổ chức có chất lượng hơn nữa các cuộc tiếp xúc cử tri.
Là đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội khóa 14, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng tình với báo cáo đánh giá về hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội trong năm qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng cần phân tích rõ nguyên nhân và rút ra được bài học.
Về những kết quả đạt được, những hạn chế còn tồn tại.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, là đại biểu Quốc hội, khó nhất là phải xử lý thật tốt.
Mối quan hệ giữa ý Đảng, lòng dân và thực hiện đúng pháp luật.
Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ. Cứ ba cái vế để mà đóng cái vai cho nó phù hợp. Phải bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng. 90 năm đến nay rồi thì ai là tổ chức lên những cái thành công thắng lợi này?
Nhưng mà dân mới là vạn đại.
Lòng dân mới là quyết định, được dân tin thì mới làm được.
Cho nên là phải phù hợp với lòng dân.
Nhưng hợp lòng dân nhưng mà lại phải đúng pháp luật trong điều kiện Đảng cầm quyền này.
Cái này không phải lý thuyết suông đâu, không phải lý luận suông, mà rất thực tiễn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng để thực hiện tốt mối quan hệ này, yêu cầu mỗi đại biểu Quốc hội phải nắm chắc đường lối, quan điểm của.

Bà con là cứ đi khiếu kiện đấy thôi. Tức là nếu cái gì có khả năng giải quyết được thì.
Hứa. Và nếu là chưa có thì bảo chúng tôi sẽ tiếp thu để về báo cáo với.
Bước sang năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội tiếp tục phát huy những thành quả đã đạt được để có những đóng góp thiết thực cho sự phát triển của thủ đô và Quốc hội.
Muốn phát triển đất nước thì lòng dân phải yên, phải tin.
Muốn dân yên và tin được thì cần phải giải quyết tốt việc khiếu nại, thắc mắc của nhân dân, phải chống tham nhũng tốt.
Lập lại lòng tin vào hệ thống điều hành của chúng ta.
Hệ thống chính trị sẽ phải vào cuộc để làm dân yên.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến tổng kết ngành thanh tra năm 2018 và triển khai kế hoạch năm 2019 diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng dự hội nghị.
Năm 2018, toàn ngành thanh tra đã triển khai hơn 7.000 cuộc thanh tra hành chính và hơn 200.000 cuộc thanh tra kiểm tra chuyên ngành, phát hiện vi phạm về kinh tế hơn 33.000 tỷ đồng.
Đã tập trung ban hành kết luận một số cuộc thanh tra kiểm tra do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng giao.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng khẳng định vai trò của thanh tra các cấp là rất quan trọng trong việc phát triển đất nước, chống tham nhũng, bảo vệ quyền lợi lợi ích hợp pháp của người dân.
Thanh tra không phải là buộc tội mà còn là gỡ tội để phát hiện những sai trái và oan sai cho người dân, doanh nghiệp cũng như các cán bộ.
Công tác thanh tra đã rút được kinh nghiệm, khắc phục chấn chỉnh được những hạn chế bất hợp lý trong chính sách để đề xuất với chính phủ.
Thủ tướng nhấn mạnh các ngành các cấp đã tích cực đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Năm 2018, thanh tra đã làm được nhiều việc trong công tác phòng chống tham nhũng, đó là không có vùng cấm.
Thủ tướng cũng nêu rõ những tồn tại hạn chế của ngành thanh tra.
Công tác thanh tra tuy chất lượng và tiến độ khá hơn, nhưng một số vụ còn chậm, kéo dài, chất lượng chưa cao, kiến nghị xử lý chưa phù hợp.
Người đứng đầu nhiều cơ quan do chưa thực hiện tốt việc tiếp công dân theo quy định, không giải quyết dứt điểm các vụ khiếu kiện đông người kéo dài. Việc giải quyết khiếu nại tố cáo công dân còn chậm, tỷ lệ.